các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Liên quan đến vụ việc nữ sinh học viện ngân hàng bị người yêu cũ sát hại.
Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết, nghi phạm được xác định là Nguyễn Tuấn An.
Tuổi, trú tại xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức.
Nạn nhân HTNH cùng 19 tuổi, trú tại xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, sinh viên năm 2 Học viện Ngân hàng.
Tại cơ quan công an, Hoàng Tuấn An đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, An và nữ sinh H có mối quan hệ tình cảm. Quá trình yêu đương, giữa hai người nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 12, An có ý định sát hại H.
Nghĩ là làm, đối tượng đi mua một con dao inox trong cửa hàng bán dao tại xã Dương Liễu.
Khoảng 20 h 30 cùng ngày, An điều khiển xe máy đến nơi Hát làm thêm ở đường Hồ Tùng Mậu, quận Nam Từ Liêm.
Xác định nữ sinh có đi làm.
Sau đó An điều khiển xe quay lại trước cửa nghĩa trang thôn Cao Trung, xã Đức Giang, huyện Hoài Đức để đợi Hát đi qua.
An lấy con dao trong cốp xe, đút sẵn vào túi quần chờ người yêu.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, nữ sinh đi xe máy về.
An lao ra chặn xe, hai bên có lời qua tiếng lại dẫn tới cãi vã.
Bất ngờ An rút hung khí trong túi quần ra và ra tay nhiều lần khiến H gục xuống tử vong tại chỗ.
Sau đó đối tượng lấy dao tự hướng vào cổ mình với ý định tự vẫn.
Được biết, trước khi xảy ra vụ việc, nghi phạm và H từng có tình cảm yêu đương nhưng đã chia tay hơn nửa năm nay.
Lúc này anh Trần Anh Tuấn, 35 tuổi, trú tại xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức đi đến.
Nhìn thấy toàn bộ sự việc đã xông đến ghì An xuống đường, giật con dao trên tay đối tượng ném ra chỗ khác.
Lực lượng công an cũng có mặt ngay sau đó để khống chế đưa nghi phạm về trụ sở làm việc.
Ông Hoàng Ngọc Tiến, bố nạn nhân, sáng ngày 24 tháng 12 cho biết gia đình vừa lo xong hậu sự cho con gái.
Theo ông Tiến, trưa ngày 22 tháng 12, sau khi ăn cơm, H đi làm thêm.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, khi ông đang ngủ thì nhận được thông tin con gái mình đang trong lúc đi làm về.
Bị sát hại cách nhà khoảng hơn 1 km.
Là nhân chứng tại hiện trường ngay lúc xảy ra vụ việc, bà Hoàng Thị Gái đã không khỏi bàng hoàng.
Chứng kiến cảnh hai người đàn ông ẩu đả, cách đó không xa là một cô gái nằm bất động trên đường.
Cụ thể, hiện trường xảy ra vụ án là khu vực có nhiều đình chùa và nằm cạnh nghĩa trang xã Đức Trung.
Nên vào buổi tối thường vắng người qua lại.
Gần 2 ngày sau khi xảy ra vụ việc, người dân nơi đây vẫn hoang mang bàn tán xôn xao.
Là người chứng kiến sự việc, bà Hoàng Thị Gái, 67 tuổi, người dân xã Đức Trung cho biết.
Khoảng 22 h 20 phút ngày 22 tháng 12, trên đường đi về nhà, bà bắt gặp cảnh ẩu đả ở gần nghĩa trang.
Nên hô hoáng người dân.
Khi đến gần, tôi thấy một người đàn ông đang ghì một người đàn ông khác xuống đất.
Và nói với tôi rằng giết người, giết người.
Bà gái kể khi tiến đến sát hơn thì thấy một cô gái đã nằm bất động trên đường.
Hai người tiếp tục ẩu đả và một người đàn ông hét lên: "Anh bỏ em ra."
Người kia đáp lại em bình tĩnh, mọi việc sẽ có pháp luật giải quyết.
Sau khi xảy ra vụ việc, bà gái mới biết người đàn ông bị ghì xuống đất là nghi phạm của vụ án mạng.
Người ẩu đả với nghi phạm là người đã can ngăn sự việc.
Theo bà gái, ngay sau khi sát hại nạn nhân, nghi phạm có ý định tự vẫn nhưng được anh Tê can ngăn vụ việc.
Đè xuống đất, lấy dao.
Nghi phạm sau đó được người dân trói lại.
Sự ra đi của cô gái để lại nỗi đau lớn cho gia đình và niềm thương xót của bạn bè và cả dư luận.
Theo chia sẻ của bạn thân HTNH, trước khi bị người yêu cũ sát hại dã man.
Hát từng nhiều lần bị nam sinh này đe dọa, rủ cùng tự vẫn chung và không ít lần chặn xe.
Ném đá vào phòng làm phiền với mong muốn được hàn gắn tình cảm.
Trong khi vụ án vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra, xác định nguyên nhân sự việc thì không ít bạn bè.
Người thân đã vào trang cá nhân của nữ sinh xấu số để lại bình luận chia buồn tiễn biệt.
Liên quan đến sự ra đi của HTNH, Mỹ T, một người bạn thân của H vẫn chưa hết bàng hoàng cho biết.
Bản thân T không thể tin rằng bạn mình đã mất.
Bởi trước khi H bị sát hại khoảng 1 giờ đồng hồ.
Cả hai vẫn nhắn tin trò chuyện và trao đổi việc học hành với nhau.
Thương Hát nhiều lắm, chẳng dám tin là Hát đã ra đi rồi, Mỹ Tê xót xa chia sẻ.
Theo T cho biết, HTNH không chỉ là người bạn thân thiết hay tâm sự chuyện buồn vui, việc học hành.
Mà ở trường H còn là một sinh viên xuất sắc và là đoàn viên năng nổ với các hoạt động của đội nhóm.
Cũng theo cô bạn cho biết, ngoài giờ học, H cũng tranh thủ đi làm thêm.
Để kiếm tiền trang trải việc học hành và giúp đỡ cha mẹ.
Là những người bạn thân.
mỹ t cũng chẳng tin rằng h đã ra đi rồi
Hát từng tâm sự rất nhiều về chuyện tình cảm của bản thân.
Đặc biệt, cô gái này cho biết trước đó, H từng nói bị người yêu cũ.
Nghi phạm sát hại nữ sinh nhắn tin, chặn đường làm phiền rất nhiều trong một thời gian dài.
Em được biết, H và bạn kia yêu nhau từ hồi cấp 3, nhưng đến đầu năm đại học thì H nói chia tay.
Thế nhưng vì muốn hàn gắn và không chấp nhận chia tay nên bạn nam này liên tục làm phiền.
Thậm chí bạn này đã nhiều lần dọa tự vẫn và chết chung với H.
Mỹ Tê cho biết, không chỉ dừng lại ở những lời đe dọa mà người yêu cũ còn liên tục.
Có những hành động làm phiền, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của cô nữ sinh xấu số.
Không chỉ nhắn tin dọa nạt, bạn nam này còn đột nhập vào phòng, chờ H đi học về để nói chuyện.
Rồi ném đá vào phòng H quấy rối, chờ H ở ngõ để đi theo và chặn xe nói chuyện.
Hay như hồi đầu năm 2020, chúng em hội bạn thân của H trên đại học có rủ nhau đi xem phim.
Hôm đó bạn Hát báo với em là đến muộn vì ngã xe, nhưng sau khi hỏi ra mới biết.
Là bạn người yêu cũ kia đẩy xe H làm bạn ý ngã.
Không chỉ một lần mà là rất nhiều lần.
Có những hành động manh động, Mỹ Tê kể lại.
Theo Mỹ Tê, bạn bè cũng từng khuyên H nên kể sự việc với gia đình.
Và bố mẹ cũng từng tới nhà của bạn nam kia để nói chuyện.
Nhưng sự việc Hát bị làm phiền vẫn không ngừng lại.
Chỉ bởi muốn hàn gắn mối quan hệ mà gã người yêu cũ đã không ngần ngại.
Có những hành động gây ảnh hưởng đến cuộc sống của H.
Chia sẻ về sự ra đi của cô bạn xấu số, Mỹ Tê cho biết cả nhóm bạn đều động viên nhau không khóc.
Không quá buồn để hát được bình yên và thanh thản.
Chia sẻ về những dự định dang dở của hai đứa, Mỹ Tê nói.
Thương Hát lắm, là bạn thân của nhau, chúng em có rất nhiều hứa hẹn với nhau.
Chúng em đã hẹn với nhau cùng đăng ký tín chỉ để học cùng nhau.
Vì trong suốt quá trình học của em đều có sự đồng hành của Hà.
Bọn em là những người cộng sự cùng nhau phấn đấu học hành, phấn đấu giành nhiều học bổng.
Bên cạnh đó, một cô gái cũng bày tỏ bức xúc trước hành động dã man.
Mất nhân tính của nghi phạm đã ra tay sát hại bạn mình.
Và mong muốn kẻ thủ ác sẽ phải chịu trừng trị thích đáng.
Hát ra đi thật rồi, đã bỏ gia đình, bỏ bạn bè đi xa rồi.
Thế nhưng nỗi đau của những người yêu thương Hát vẫn còn đó.
Em mong muốn nghi phạm sẽ phải chịu sự nghiêm trị của pháp luật.
Không chỉ trả giá cho mạng sống của bạn em mà còn bao ước mơ của bạn em nữa.
Mỹ Tê đau buồn chia sẻ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, trên mạng xã hội.
Người thân và bạn bè đều bày tỏ sự đau đớn trước sự ra đi đột ngột của H.
Đồng thời tất cả cùng chia sẻ hình ảnh và bày tỏ sự phẫn nộ.
Đối với kẻ khiến cô gái xấu số ra đi một cách oan nghiệt.
Trên Facebook, mọi người đã vào trang cá nhân của H.
Để gửi lời chào vĩnh biệt người bạn xấu số, một cô nữ sinh năng nổ.
Nhiệt huyết và hòa đồng với mọi người.
Và em đã không bao giờ thêm được tuổi nào nữa, mãi mãi tuổi 19.
Xin chia buồn với gia đình, em ra đi thanh thản em nhé.
Mọi người sẽ mãi nhớ về em, cô nữ sinh đáng yêu của bọn chị.
Tài khoản TT cho biết.
Tiếc rằng em đã không thể tiếp tục nhìn ngắm thế giới này.
Hy vọng kiếp sau thế giới sẽ đối xử thật nhẹ nhàng với em.
Yên nghỉ nhé.
Bạn HLA gửi lời tiễn biệt.
Cộng đồng mạng đã nhanh chóng tìm được Facebook cá nhân.
Được cho là của nghi phạm sát hại bạn gái cũ.
Đồng loạt vào thả phẫn nộ ở bài đăng của tài khoản Facebook này.
Theo đó, tài khoản Facebook này đã ẩn đi hết tất cả các thông tin cá nhân.
Từ ảnh đại diện, thông tin bạn bè và hầu hết các bài viết.
Trong tài khoản này chỉ còn duy nhất một bài đăng cho biết.
Bắt đầu học đại học từ ngày 5 tháng 9 năm 2020.
Bài đăng này nhanh chóng nhận được hàng ngàn phẫn nộ.
Và bình luận chỉ trích của cộng đồng mạng.
Sự ra đi đột ngột của nữ sinh ngân hàng khiến dư luận vô cùng bàng hoàng.
Về tính manh động của nghi phạm, cũng như quá đau xót.
Trước số phận của cô gái 19 tuổi, vẫn còn cả một cuộc đời phía trước.
Những thông tin mới nhất về vụ án sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.